Và các bạn đang theo dõi chương trình Từ Đông sang Tây của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, mặc dù còn gần 2 tuần nữa mới đến Giáng sinh, nhưng không khí Noel đã tràn ngập tại nhiều nơi trên thế giới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Trở thành người nổi tiếng nhất trong vùng vì sự đầu tư có 102 với các món đồ Giáng sinh này. Thưa quý vị và các bạn, Thụy Điển là quốc gia đi đầu trong công nghệ tiên tiến, trong đó công nghệ xử lý rác thải là một trong những điểm mạnh của quốc gia Bắc Âu này. Thậm chí hệ thống tái chế rác thải ở Thụy Điển tiên tiến đến mức quốc gia này phải nhập khẩu rác từ nước khác để duy trì hoạt động của nhà máy xử lý.
Từ năm 2011, bãi rác ở Thụy Điển chỉ nhận chưa đến 1% rác thải từ hộ gia đình.
Hệ thống xử lý rác thải của quốc gia này phải nhận thêm rác nhập khẩu từ nước ngoài để duy trì hoạt động tái chế.
Năng lượng sản sinh trong quá trình đốt rác được đưa vào hệ thống sửa của các hộ gia đình.
Các thành phố Thụy Điển đầu tư nhiều vào công nghệ thu gom rác tiên tiến như hệ thống hút chân không.
Tự động trong khu dân cư, giúp giảm nhu cầu sử dụng xe rác.
Hệ thống chứa rác ngầm cũng giúp giải phóng diện tích mặt đường và tránh tình trạng bốc mùi khó chịu.
Trong bối cảnh khí thải gây hiệu ứng nhà kính là nguyên nhân gây ra tình trạng biến đổi khí hậu.
Xe đạp đang ngày càng được ưa chuộng như một phương tiện giao thông thân thiện với môi trường.
Nhật Bản mới đây đã phát triển hệ thống trông giữ xe đạp tự động, tiết kiệm diện tích và chi phí.
Những thông tin chi tiết của hệ thống này sẽ có trong phần tin sáng tạo ngay sau đây. Với mức giá nhà đất hiện nay tại.
Các đô thị Nhật Bản sẽ rất khó để xây dựng tại những khu trung tâm một điểm trông giữ xe đạp với mức phí hợp lý. Nắm bắt được những trở ngại này, công ty Giken của Nhật Bản đã phát triển hệ thống giữ xe đạp EcoCycle. Đây là một hệ thống giữ xe đạp thông minh với ưu điểm đầu tiên là không tốn diện tích đất. Ngoài cửa để nhận và trả xe đạp, phần còn lại của EcoCycle được lắp đặt ngầm dưới mặt đất. Bên trong của EcoCycle là các giá giữ xe đạp được thiết kế để chuyển động theo trục quay lên xuống.
Hoạt động của EcoCycle được điều khiển hoàn toàn bằng máy tính.
Hệ thống này có tính an toàn cao, với nhiều cảm biến giám sát đi kèm.
Giken cho rằng khả năng xe đạp trong EcoCycle bị đánh cắp là bằng không.
Điều đặc biệt là thời gian trung bình nhận hoặc trả một chiếc xe đạp của EcoCycle cực nhanh.
Chỉ vào khoảng từ 8 đến 13 giây.
Giá thành thấp cũng là một ưu điểm quan trọng của EcoCycle.
Do hệ thống này không tốn diện tích đất và không tốn nhân lực.
Hiện nay trên toàn Nhật Bản có 19 điểm đã lắp đặt EcoCycle.
Tổ chức Cảnh sát châu Âu Europol vừa quyết định giới thiệu bộ lịch đời mới.
Với hình ảnh được đăng tải trên lịch là những tên tội phạm bị truy nã của các quốc gia châu Âu.
Ngoài việc hiển thị thời gian như bất kỳ tờ lịch thông thường nào khác.
Lịch do Europol phát hành sẽ có thêm hình.
Thông tin về tội phạm đang bị truy nã.
Ý tưởng phát hành lịch in hình tội phạm bị truy nã của Europol nhận được sự đồng tình.
Cổ vũ của nhiều người, đặc biệt là giới truyền thông châu Âu.
Theo đó, 23 hình ảnh tội phạm bao gồm cả nam và nữ đang bị truy nã trên khắp châu Âu.
Sẽ xuất hiện trên lịch đếm ngược đến Giáng sinh và chào đón năm mới 2017, kéo dài 23 ngày cuối tháng 12 năm 2016. Nếu tội phạm bị bắt giữ, hình ảnh trên trang web của Europol sẽ bị gỡ bỏ. Ngủ nướng là một thói quen tai hại mà hầu hết chúng.

nếu tội phạm bị bắt giữ hình ảnh trên trang web của europol sẽ bị gỡ bỏ
Chúng tôi muốn làm những điều mới mẻ trong cuộc sống.
Chúng tôi muốn chứng minh cho họ thấy phụ nữ cũng làm được những điều mà họ cho rằng chỉ nam giới mới làm được.
Thu hút được nhiều sự quan tâm từ giới trẻ.
Những hội viên hy vọng sẽ nhận được sự giúp đỡ từ chính phủ và các nhóm cứu trợ quốc tế.
Để những chiếc xe đạp sẽ mở ra con đường mới cho thế hệ tương lai của Afghanistan.
Tránh xa khỏi bạo lực và xung đột.
Cả một thế hệ trẻ em nông thôn Trung Quốc đã và đang lớn lên trong sự thiếu vắng tình thương chăm sóc của cha mẹ.
Cha mẹ của những đứa trẻ này rời quê nhà lên thành phố làm ăn xa xứ.
Tìm kiếm việc làm với hy vọng có một tương lai tốt đẹp hơn.
Các em được giao cho ông bà hay các trường nội trú nuôi nấng.
Hoặc tệ hơn, phải tự xoay sở để chăm sóc bản thân.
Một số chính quyền địa phương và các tổ chức phi chính phủ đang tìm cách lấp đầy chỗ trống do cha mẹ các em để lại.
Nhưng nhiều người lo ngại rằng nếu không có thay đổi lớn.
Những đứa trẻ bị bỏ lại này có thể không chống đỡ được với những khó khăn của cuộc sống.
Quận Hòa Phong ở miền Trung Trung Quốc, một khu vực cô lập nhất của Trung Quốc.
Phong cảnh ở đây đẹp và hùng vĩ, nhưng ẩn sau đó là vấn đề xã hội nhức nhối ở Trung Quốc.
Đó là những đứa trẻ bị cha mẹ bỏ rơi tại quê nhà.
Theo khảo sát của chính phủ Trung Quốc, hiện có 61 triệu trẻ em nông thôn nước này đang sống thiếu bàn tay chăm sóc của cha mẹ.
Bởi vì họ đã lên các thành phố lớn để tìm việc làm thoát nghèo.
Lý Nhất Khôi, năm nay 13 tuổi, là một trong số hàng triệu đứa trẻ bị bố mẹ bỏ lại lên thành phố làm ăn.
Khi được hỏi có nhớ về bố mẹ không, Nhất Khôi cho biết em đã không gặp bố từ 4 năm trước.
Còn mẹ về thăm em một lần mỗi năm. Hiện em đang sống cùng với ông bà nội.
Hàng ngày em đến trường được chơi đùa với các bạn trong lớp.
Nhưng có những lúc em cảm thấy rất cô đơn, nhất là khi ở nhà một mình.
Khi ông bà em đi vắng, em không biết làm gì cả.
Cha mẹ em thì đã lên thành phố tìm việc từ khi em còn nhỏ, em rất nhớ họ.
Các thành phố lớn của Trung Quốc cần lao động nhập cư.
Song chính quyền địa phương thường từ chối cung cấp các dịch vụ thiết yếu như y tế, giáo dục cho con cái của người lao động.
Các em cũng ít có cơ hội tiếp cận với các dịch vụ công cộng thành phố.
Do thu nhập thấp, thiếu thốn mọi mặt về điều kiện sinh hoạt.
Không đủ trang trải học hành cho con cái nên người lao động không thể mang theo con lên thành phố mà buộc phải để lại chúng ở quê nhà.
Nếu bố mẹ em chấp nhận sống ở đây vì em, em sẽ cảm thấy rất có lỗi vì trở thành gánh nặng của họ.
Nhất Khôi ở ký túc xá của trường.
Cứ cuối tuần là em phải mất 2 tiếng đi bộ vượt núi để về thăm ông bà.
Sẽ tốt hơn nếu thằng bé được bố mẹ chăm sóc.
Tất cả những gì chúng tôi có thể làm là động viên, giáo dục thằng bé.
Nhờ cậy các cô giáo trong trường chăm sóc, nơi này rất xa so với thành phố.
Chúng tôi ở đây nghèo lắm.

Đã trở thành vấn nạn nhức nhối của xã hội Trung Quốc.
Nhiều em đã bị mắc chứng trầm cảm, dẫn đến những bi kịch không đáng có.
Hoặc có những em mặc dù được đi học, không hề thiếu thốn vật chất.
Nhưng thường xuyên đánh nhau và phải bỏ học.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng cha mẹ và con cái xa cách như hiện nay.
Là một trong những hệ quả của quá trình đô thị hóa, vấn đề di cư ở Trung Quốc.
Người lao động nông thôn ở nước này nếu muốn mang con cái lên thành phố.
Họ phải lo thêm nhiều khoản chi phí khác như tiền sinh hoạt hàng ngày.
Tiền thuê nhà, tiền học cho con, nhưng mức lương nhận lại không đủ để trang trải.
Bên cạnh đó, những quy định hành chính rườm rà đã làm cho vấn đề này ngày càng tồi tệ hơn.
Hộ khẩu, hệ thống đăng ký gia đình ở nông thôn hay thành thị.
Khiến hầu hết người di cư gặp khó khăn trong việc thay đổi hộ gia đình.
Mỗi khi chuyển tới nơi ở mới.
Trong căn nhà cũ kỹ, em Lương Minh Châu, năm nay 10 tuổi.
Cùng với em gái 7 tuổi đang sống cùng ông bà.
Ngôi nhà chỉ có một phòng ngủ và một chiếc giường nhỏ như thế này.
Một năm nay, hai anh em không gặp bố mẹ của mình.
Chào con trai.
Con đang ở nhà chứ?
Con cố gắng học hành chăm chỉ, đạt thành tích tốt nhé.
Con có muốn nói chuyện với mẹ không?
Không, con không muốn.
Tại sao không?
Con sợ lắm. Oo, da.
Tại sao em lại mong muốn có bánh gato nhiều như vậy?
Bởi vì trước đây chưa bao giờ em được tổ chức sinh nhật cả.
Vậy trước đó bố mẹ em có bao giờ liên lạc hỏi thăm em không?
Thế họ có gọi điện chúc mừng sinh nhật em bao giờ không?
Dạ không bao giờ.
Em có muốn nhắn với cha mẹ điều gì?

dạ không bao giờ

Em mong cha.
Mẹ em sẽ trở về nhà ngay bây giờ.
Những chấn thương tâm lý của lũ trẻ rất khó nói nên lời.
Thiếu chăm sóc của người lớn, nó là một điều rất khủng khiếp đối với chúng.
Tôi muốn chúng hiểu rằng điều đầu tiên và cũng rất quan trọng đối với lũ trẻ.
Chính là chúng biết tự mình kiềm chế được những cảm xúc.
Có những ông bố bà mẹ khi gọi điện thoại.
Liên lạc về với con thì đều ngạc nhiên sao chúng lại gầy yếu vậy.
Hoặc chỉ biết kiếm tiền để cố gắng thu xếp về nhà.
Mua cho chúng bộ quần áo là biết chúng nó đã vui lắm rồi.
Một nghiên cứu cho thấy 70% những đứa trẻ này mắc các chứng trầm cảm.
Lo âu hoặc tổn thương về cảm xúc, sớm sa ngã.
Và có nguy cơ phạm tội ở tuổi vị thành niên.
Số còn lại thì phải đi điều trị tâm thần.
Trong số 61.
Triệu trẻ em bị bố mẹ bỏ lại.
Ước tính 20 triệu trẻ phạm tội.
Thật không thể tưởng tượng được.
Tôi tự hỏi Trung Quốc sẽ phải làm gì?
Với tình trạng đáng báo động như vậy.
Trở lại với câu chuyện của em Lý Nhất Hôi.
Sau một năm, giờ em có thể gặp lại mẹ của mình. The first boy we met was missing his mother so much, there's some
Tôi hỏi con là có ghét, có trách tôi không?
Nó trả lời là không.
Tôi biết nó đã phải chịu rất nhiều tổn thương.
Tôi cũng mua nhiều đồ chơi, quần áo, vật chất cho con.
Nhưng có lẽ sẽ không bao giờ bù đắp lại tình cảm giữa hai mẹ con được.
Tôi cũng đang thu xếp cho con học tập ở một trường trung học trên thành phố.
Để có một cuộc sống tốt hơn.
Ừ.

Rất hạnh phúc.
Thật khó để miêu tả cảm giác của em lúc này.
Như được bay vậy.
Vẫn có hàng triệu trẻ em không có gia đình.
Không được chăm sóc đang chờ đợi một lời hứa từ cha mẹ.
Từ chính quyền Trung Quốc.
Để các em được sống đúng với độ tuổi của mình.
Chính quyền địa phương và các tổ chức phi chính phủ tại nước này.
Đang cố gắng hỗ trợ nhà ở cho các em đến trường.
Để bù đắp khoảng trống của cha mẹ.
Tuy nhiên, những mối lo ngại vẫn còn đó.
Những biến động của cách mạng công nghiệp.
Sẽ khó có thể làm thay đổi tương lai.
Của cả một thế hệ sau này ở Trung Quốc.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình.
Từ Đông sang Tây của truyền hình nhân dân.